đồng chí chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của đảng ủy trong công tác lãnh đạo chỉ đạo xây dựng thực hiện quy chế làm việc
thiếu trách nhiệm buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo quản lý vi phạm và để xảy ra vi phạm pháp luật

gây bức xúc trong xã hội phải được xem xét thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của đảng
căn cứ quy định số một trăm linh hai qdtvk ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười bảy của bộ chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm